Tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Đặng Thế Hùng trú tại thành phố Quy Nhơn bản án 20 năm tù.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 17 tháng 1, Hùng đã đến nhà Nguyễn Bắc Nam để đòi tiền bồi thường vì trước đây Hùng bị nhóm của Nam đánh gây thương tích.
Tuy nhiên tại đây Hùng lại bị Nam và Nguyễn Hữu Trọng đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Nam bị Hùng đâm trúng vào vùng bụng gây thủng tụy và đâm vào đùi trái, chân trái, dẫn đến tử vong do suy tuần hoàn cấp.
Khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 46, một cán bộ cảnh sát giao thông ở Nghệ An đã bị một nam thanh niên cố tình vượt chốt và đâm ngã.
Vào trưa ngày hôm nay, tổ công tác công an tỉnh Nghệ An đã lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại quốc lộ 46A thuộc địa phận thị trấn Hưng Nguyên.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, một nam thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, phát hiện lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ, liền tăng tốc để cố tình vượt qua chốt và đâm vào một thành viên của tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hưng Nguyên.
Nam thanh niên nhanh chóng bị bắt giữ ngay sau đó và vụ việc đang được công an huyện Hưng Nguyên điều tra làm rõ.
Một đoạn video clip ghi lại cảnh một cô gái lái xe ô tô chạy trên đường phố ở thành phố Thủ Đức với tốc độ lên tới 140 km một giờ.
Xuất hiện trên mạng xã hội. Cơ quan chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang xác minh làm rõ.
Ngay sau khi đăng tải, clip nhanh chóng thu hút được sự quan tâm từ cư dân mạng, trong đó nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành động lái xe với tốc độ cao trong khu dân cư của cô gái.
Theo tìm hiểu, video clip trên được quay trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức. Tốc độ tối đa được chạy ở tuyến đường này là 60 km một giờ.
Liên quan đến đoạn clip trên, đại diện đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Đức thông tin đã nắm được vụ việc và đang xác minh làm rõ. Thông tin vừa rồi.